Một sự kiện quốc tế đáng chú ý cũng đã diễn ra vào sáng ngày hôm nay 26 tháng 2 tại nhà Quốc hội.
Đó là phiên khai mạc hội nghị mạng lưới nữ nghị sĩ và hội nghị Ủy ban Giáo dục Truyền thông Văn hóa.
Liên minh Nghị viện Pháp ngữ với sự tham dự của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng dự về phía quốc tế có Chủ tịch mạng lưới nữ nghị sĩ Liên minh Nghị viện Pháp ngữ EDUP.
Chủ tịch Ủy ban Giáo dục, Truyền thông và Văn hóa Liên minh Nghị viện Pháp ngữ Didier Pecora.
Và hơn 70 đại biểu quốc tế là nghị sĩ và cố vấn đến từ các phân ban thành viên của APF.
Ban Tổng thư ký APF, Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ, các vị đại sứ các nước thành viên cộng đồng Pháp ngữ.
Trường đại diện một số tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao vai trò của APF.
Trong các hoạt động quốc tế, thông qua việc khởi xướng và triển khai các chương trình hợp tác liên nghị viện.
Tăng cường mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết giữa các thể chế nghị viện.
Với những đóng góp vào sự phát triển ngày càng mạnh mẽ các hoạt động ngoại giao nghị viện.
Nâng cao vị thế và tiếng nói của các nghị sĩ trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Hội nghị của mạng lưới nữ nghị sĩ và hội nghị của Ủy ban Giáo dục Truyền thông, Văn hóa của chúng ta.
Tại đây hôm nay một lần nữa để nghị sĩ các nước thành viên cộng đồng Pháp ngữ.
Thảo luận về các biện pháp hướng tới thúc đẩy đa dạng ngôn ngữ, văn hóa.
Bảo vệ và gìn giữ bản sắc văn hóa dân tộc trong bối cảnh toàn cầu hóa.
Hướng tới việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững năm 2030 của Liên Hợp Quốc.
Nhất là trong việc xóa đói, giảm nghèo, nâng cao chất lượng giáo dục.
Mức sống của người dân và thúc đẩy bình đẳng giới, bảo vệ chăm sóc trẻ em tại các quốc gia thành viên.
Cũng trong bài phát biểu của mình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị.
Mạng lưới nữ nghị sĩ, Liên minh Nghị viện Pháp ngữ.
Trao đổi các biện pháp tăng cường vai trò của phụ nữ trong lĩnh vực chính trị.
Đặc biệt là nâng cao tỷ lệ đại biểu nữ trong các nghị viện các nước.
Thúc đẩy vai trò của phụ nữ trong khởi nghiệp, phát triển kinh doanh.
Nhất là áp dụng công nghệ số, bảo đảm quyền của phụ nữ, trẻ em gái.
Để được tiếp cận đầy đủ về giáo dục, y tế và văn hóa.
Theo chương trình, hội nghị mạng lưới nữ nghị sĩ và hội nghị Ủy ban Giáo dục.
Truyền thông và Văn hóa của APF sẽ làm việc trong 3 ngày.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 2 năm 2019 tại Hà Nội.